Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh vừa ký quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Đối với ông Nguyễn Hữu Độ, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ thời điểm công bố quyết định số 733 ngày 24 tháng 10 năm 2022 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương về thi hành kỷ luật Đảng.
Cũng trong ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc thi hành kỷ luật đối với Chủ tịch, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Phạm Đình Nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định, nhiệm kỳ 2016-2021 và
Ông Trần Anh Dũng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định, nhiệm kỳ 2016-2021 và nhiệm kỳ 2021-2026.
Ông Trần Lê Hoài, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Nam Định, nhiệm kỳ 2016-2021, 2021-2026 do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng đối với ba cá nhân này.
Hôm qua, ngày 29 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Ninh tổ chức họp báo kết quả đấu tranh xử lý vi phạm tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 9903G.
Ở thị trấn Phố Mới, huyện Quế Võ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố 14 đối tượng tại trung tâm đăng kiểm cơ giới đường bộ 9903G về hành vi nhận hối lộ.
Trong đó, giám đốc là Dương Trung Lâm ở thành phố Bắc Ninh, phó giám đốc là Dương Đình Phú ở huyện Tiên Du và 12 đăng kiểm viên.
Bốn đối tượng thống nhất thu tiền phí bôi trơn từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng một xe để bỏ qua một số lỗi kỹ thuật hoặc được làm nhanh các bước đăng kiểm.
Từ năm 2020 đến tháng 12 năm 2022, các đối tượng đã thu khoảng 6,5 tỷ đồng tiền phí bôi trơn.
Quá trình khám xét, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu, máy móc thiết bị liên quan đến hành vi vi phạm của các đối tượng.
Sau nhiều ngày xét xử và nghị án, chiều qua Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tuyên án vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba đối với 23 bị cáo.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng quản trị kiêm Tổng giám đốc điều hành công ty cổ phần địa ốc Alibaba, tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai, vợ của Luyện, có vai trò đồng phạm chính trong vụ án, đồng thời có hành vi rửa tiền.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 20 năm tù về tội lừa đảo, 12 năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt là 30.
Năm tù giam, tuyên phạt Nguyễn Thái Lực, em trai của Luyện, 17 năm tù về tội lừa đảo, 10 năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp là 27 năm tù.
Bị cáo Huỳnh Thị Kim Thắng tuyên phạt 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo về tội rửa tiền.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 19 bị cáo khác từ 10 năm tù đến 19 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Như vậy, ngoài bị cáo Nguyễn Thái Luyện và Võ Thị Thanh Mai, các bị cáo còn lại đều được tuyên mức án nhẹ hơn mức án mà Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề nghị.
Thưa quý vị, những ngày qua, hình ảnh về gala chung kết du lịch và tài năng kỷ lục châu Á, lễ hội doanh nghiệp thương hiệu vàng đất Việt.
Doanh nhân tiêu biểu Việt Nam diễn ra tại Quảng Ninh đã làm xôn xao dư luận.
Đáng chú ý, sự kiện này đã tùy tiện sử dụng thương hiệu của Đài Tiếng Nói Việt Nam VOV.
An Nhân dân, INTV gây hiểu lầm, ảnh hưởng đến uy tín, thương hiệu của các cơ quan báo chí.
Để tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này, mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Một chương trình vinh danh bà Tống Thu Ngân, người được cho là nhà thơ thế giới, bằng loạt chức danh bao gồm.
Đại sứ quyền năng Tâm Tài Đức Việt Nam 2022, Đại sứ trọn đời, Chủ tịch Hội đồng Kỷ luật cấp cao Liên minh các nhà thơ thế giới.
Phó Chủ tịch Liên minh những người bảo vệ các nhà thơ thế giới, chủ nhiệm nhiều câu lạc bộ thơ trên thế giới và Việt Nam.
Đặc biệt trên phông nền của chương trình có in logo nhiều báo đài như VTV, ANTV, Hà Nội TV trong danh sách các đơn vị bảo trợ truyền thông.
Khi xem sự kiện đó thì cũng không được thật sự tin tưởng lắm, vì một sự kiện như vậy mà lại được bảo hộ bởi một đơn vị truyền thông, và điều đó khiến tôi thật sự mất sự tin tưởng.
Và cũng gây sự nhầm lẫn cho người dân và gây ảnh hưởng tới các đơn vị truyền thông thật sự uy tín.
Những thông tin hình ảnh này gây xôn xao và gây hiểu nhầm trong dư luận rằng nhiều đơn vị báo chí lớn bảo trợ thông tin cho chương trình này.
Lãnh đạo Đài Tiếng nói Việt Nam VOV, lãnh đạo truyền hình Công an Nhân dân INTV khẳng định VOV, INTV không có cam kết cùng tham gia tổ chức hay bảo trợ cho sự kiện này.
Yêu cầu các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ninh vào cuộc xem xét.
Và có những biện pháp phù hợp bảo vệ uy tín cũng như thương hiệu của các cơ quan báo chí đang bị mạo danh.
Việc mạo danh bảo trợ truyền thông tại những sự kiện vinh danh như vậy đã vi phạm nghiêm trọng về luật sở hữu trí tuệ.
Đây, cái sự kiện này rõ ràng là tổ chức chưa được cơ quan nào cho phép cả.
Cho nên họ ngẫu hứng và họ tưởng tượng ra và họ bày đặt ra rất nhiều cái danh hiệu gọi là viển vông.
Rõ ràng đây là những cái điều mà chúng ta thấy rằng là nó gọi là thể hiện cái sự hám danh, thể hiện cái sự hám lợi.
Và đặc biệt nữa là.
Sự gọi là có thể là coi thường pháp luật cũng như là coi thường những cái gọi là danh hiệu của các nghệ sĩ, các thi sĩ, các nhà văn, các nhà hoạt động nghệ thuật.
Đơn vị tổ chức có sử dụng rất nhiều logo thương hiệu của các đơn vị truyền thông.
Các đơn vị này hoàn toàn không hợp tác cũng như là bảo trợ cho các chương trình của họ.
Xâm phạm đến quyền sở hữu công nghiệp đối với các đơn vị truyền thông này.
Theo điều 129 của Luật Sở hữu trí tuệ.
Theo đó thì mức xử phạt đối với đơn vị tổ chức sự kiện.
Có thể lên đến 20 triệu và đình chỉ hoạt động tổ chức sự kiện.
Trong trường hợp sẽ bị truy cứu về trách nhiệm hình sự thì các đơn vị tổ chức sự kiện có thể phải chịu mức phạt lên đến 5 tỷ đồng.
Đã gọi là cuộc thi chính danh, nghĩa là phải hợp pháp về mọi phương diện.
Tình trạng mạo danh các cơ quan báo chí bảo trợ truyền thông không phải là mới mà đã tồn tại từ nhiều năm nay.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả mang tên mình để đi vay số tiền là 3,5 tỷ đồng với thỏa thuận nếu không trả tiền đúng hạn sẽ làm thủ tục sang tên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho nạn nhân rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau đó nạn nhân đã đến trình báo cơ quan công an.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra quyết định truy nã đối với Triệu Đại Hùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan.
Đến ngày 27 tháng 12 năm 2022, Hùng bị bắt khi đang trốn tại tỉnh Đồng Nai.
hùng bị bắt khi đang trốn tại tỉnh đồng nai

đường dây này có hơn năm trăm linh tài khoản đánh bạc với hơn sáu mươi đối tượng tham gia
Liên quan đến các hoạt động cá độ bóng đá. Đường dây này có hơn 500 tài khoản đánh bạc với hơn 60 đối tượng tham gia. Từ năm 2019 cho đến khi bị bắt, tổng số tiền giao dịch đánh bạc của nhóm là hơn 300 tỷ đồng.
Công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Phạm Văn Linh, trú tại huyện Thái Thụy về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 10 năm 2018 cho đến nay.
Linh đã sử dụng mạng internet để tạo 528 hợp đồng vay tín chấp với tổng số tiền cho vay trên 13 tỷ đồng, thu lời bất chính là trên 2 tỷ đồng.
Những người vay tiền của Linh chủ yếu ở các xã thuộc huyện Thái Thụy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thái Thụy đang tiếp tục điều tra mở rộng và hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Với hành vi vận chuyển 1.200 bao thuốc lá ngoại nhập lậu bằng xe ô tô khách, Lê Thanh Phong và Nguyễn Hữu Tươi đã bị tổ.
Tuần tra phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng với công an huyện Châu Thành A bắt quả tang.
Kiểm tra trên xe khách do Phong là lái xe và Tươi là phụ xe.
Lực lượng chức năng phát hiện 1.200 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero, Z và Scott được giấu trong 4 thùng giấy.
Đối tượng khai nhận được một người không rõ lai lịch thuê vận chuyển thuốc lá này từ thành phố Cần Thơ về tỉnh Sóc Trăng với giá.
phòng cảnh sát môi trường công an huyện châu thành a bắt quả ra
Công an tỉnh Quảng Ninh cũng phối hợp với các ngành chức năng kiểm tra phát hiện một cơ sở sản xuất, chế biến nội tạng động vật.
Tại khu 5, phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái do ông Hồ Hiểu Huy, sinh năm 1964, quốc tịch Trung Quốc làm chủ, vi phạm nghiêm trọng về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 12 tấn nội tạng động vật có biểu hiện không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cùng với 13 tấn phụ gia. Chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số nội tạng này.
Ngoài ra, tại vị trí xả nước thải của cơ sở phát hiện một đường ống xả nước thải có màu trắng đục xuống sông Lục Lầm.
Tại vị trí xả thải có nhiều váng mỡ kéo dài 10 mét bốc mùi hôi thối.
Cơ quan công an đang tiếp tục xác minh làm rõ vi phạm của cơ sở trên để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.